Thưa quý vị, những cuộc vận động tranh cử là nền tảng thu hút cử tri của các ứng viên Tổng thống Mỹ.
Việc này tốn khá nhiều chi phí, thậm chí lên tới hàng triệu đô la Mỹ.
Hiện tại, Tổng thống Mỹ đương nhiệm Joe Biden đang tìm kiếm lợi thế khi liên tục di chuyển.
Tới các bang quan trọng để vận động tranh cử nhiệm kỳ thứ hai.
Nhưng chi phí cho các chuyến đi vận động tranh cử này sẽ do ai thanh toán?
Chúng ta hãy cùng tìm hiểu ngay sau đây.
Tổng thống Mỹ Joe Biden gần đây đã có chuyến công tác 3 ngày tới Pennsylvania.
Một bang quan trọng trong chiến dịch tranh cử năm 2024.
Và điểm đến trong tuần này của ông là Virginia và Florida.
Tất cả đều di chuyển bằng chuyên cơ riêng.
Có thể thấy chi phí cho đội bay của Tổng thống không hề rẻ.
Nhà Trắng sử dụng máy bay trực thăng Sikorsky được gọi là Marine One.
Cùng những chiếc Boeing 747 được cải tiến thành Air Force One không lực 1.
Theo dữ liệu của Lầu Năm Góc cho ngân sách năm 2022.
Marine One tốn từ 16.
đô la Mỹ đến gần 20.000 đô la Mỹ mỗi giờ để hoạt động.
Chiếc Air Force One còn đắt hơn nhiều, khoảng 200.000 đô la Mỹ một giờ.
Nhưng những con số đó chỉ là bề nổi của chi phí thực tế.
Ngoài ra còn có các máy bay vận tải quân sự đi trước Tổng thống.
Để chở xe limousine bọc thép quái thú.
Chưa kể bộ máy an ninh khổng lồ đi theo Tổng thống khắp mọi nơi.
Phi đội chuyên cơ này cũng đang được chế tạo vì các phiên bản hiện tại đã cũ hàng chục năm.
Sikorsky đang sản xuất 23 máy bay trực thăng Marine One được nâng cấp.
Boeing cũng dự kiến hoàn thành hai chiếc không lực một mới vào năm 2028.
Theo Lầu Năm Góc, các máy bay này sẽ có tất cả các cải tiến.
Bao gồm hệ thống liên lạc nhiệm vụ, hệ thống tự vệ.
Và thậm chí chiếc không lực 1 có thể tự động tải hành lý.
Khi Tổng thống Mỹ bay vì mục đích chính trị.
Chiến dịch tranh cử của ông có nhiệm vụ thanh toán hóa đơn.
Nhưng trong năm bầu cử, ranh giới giữa công tác chung.
Và mục đích vận động tranh cử có thể rất mờ nhạt.
Ví dụ, ông Biden đã tổ chức một sự kiện chính thức hôm 17 tháng 4.
Tại Pittsburgh, nơi ông công bố đề xuất của mình.
Về mức thuế cao hơn đối với thép nhập khẩu từ Trung Quốc.
Tuy nhiên, trong sự kiện, ông có lúc nhắc đến cựu Tổng thống Donald Trump.
Hiện đang bận, ám chỉ đến phiên tòa xét xử ông Trump đang diễn ra ở New York.
Văn phòng Cố vấn Nhà Trắng xác định tỷ lệ phần trăm.
Có liên quan đến chiến dịch tranh cử trong các chuyến công du của Tổng thống.
Điều đó quyết định chính phủ liên bang sẽ được chiến dịch của ông Biden hoàn trả bao nhiêu.
Ông Norm Eisen, luật sư đạo đức của Nhà Trắng dưới thời Tổng thống Barack Obama cho biết.
Cả Đảng Cộng hòa và Đảng Dân Chủ thường tuân thủ chặt chẽ các quy định.
Mặc dù quy tắc về cách phân bổ khá phức tạp và không dễ dàng.
Trên thực tế, họ thường chi trả chi phí cho những hành khách trên chiếc không lực một.
Vì mục đích chính trị rõ ràng, giống như mua vé trên một chiếc máy bay riêng đặc biệt.
Dù thế nào đi chăng nữa, ngân sách vẫn phải gánh chịu phần lớn chi phí.
Bởi các chiến dịch không trả tiền cho tất cả các nhân viên mật vụ và phần còn lại của bộ máy an ninh.
Chiến dịch tranh cử của ông Biden và Ủy ban gây quỹ chung từ tháng 1 năm 2023 đến hết tháng 3 năm 2024.
Đã gửi gần 6,5 triệu đô la Mỹ vào một tài khoản do Ủy ban Quốc gia Đảng Dân Chủ duy trì.
Một phần số tiền đó được dùng để chi cho hậu cần chung của chiến dịch.
Chẳng hạn như chi phí nhân viên và công việc tạm ứng.
Tài khoản này cũng được dùng để hoàn trả cho chính phủ liên bang chi phí đi lại của Tổng thống.
Đệ nhất phu nhân, vợ chồng phó tổng thống khi họ đi vận động tái tranh cử.
Vào năm 2020, đội ngũ của ông Trump đã hoàn trả cho chính phủ liên bang gần 4,7 triệu đô la Mỹ.
Chi phí đi lại trong mùa vận động tranh cử.
Nhưng ông Biden có lẽ sẽ không gặp khó khăn trong việc thanh toán các hóa đơn của mình.
Chiến dịch tranh cử của ông hiện có hơn 192 triệu đô la Mỹ tiền mặt vào cuối tháng 3.
Ông Biden mới đây đã công khai mức thu nhập trước công chúng.
Thể hiện sự đối lập với người tiền nhiệm Donald Trump.
Nước cờ khôn ngoan của Tổng thống Mỹ đang đem lại những lợi thế cho ông trên đường đua vào Nhà Trắng.
Theo bản công khai tài chính trong ngày thuế 15 tháng 4, Tổng thống Joe Biden và đệ nhất phu nhân Jill.
Lần lượt kiếm được 4 phần 5 thu nhập từ công việc chính với tư cách là người đứng đầu Nhà Trắng.
Và giảng viên tại trường cao đẳng cộng đồng Bắc Virginia.
Ông Biden có mức lương 400.000 đô la Mỹ.
Trong khi đệ nhất phu nhân Jill kiếm được 85.985 đô la Mỹ từ việc dạy Anh văn.
Ngoài ra, hai vợ chồng tổng thống.
Cũng có nguồn thu khác từ tiền lãi đầu tư, lương hưu và tiền bản quyền sách.
Tổng thu nhập của vợ chồng Tổng thống Mỹ là 619.976 đô la Mỹ.
Và hai người đóng thuế liên bang với mức 23,7% thu nhập, không chênh lệch đáng kể so với năm 2022.
Gia đình Tổng thống Biden cũng quyên góp 20.477 đô la Mỹ cho tổ chức từ thiện.
Bao gồm các nhà thờ hay tổ chức y tế công cộng, tương ứng khoảng 3,3% thu nhập.
Nhà Trắng cho biết trong một tuyên bố.
Tổng thống Biden tin rằng tất cả những người làm việc trong phòng bầu dục.
Phải cởi mở và trung thực với người dân Mỹ.
Đồng thời, truyền thống lâu đời về việc công bố tờ khai thuế hàng năm của Tổng thống.
Sẽ được duy trì mà không bị phá vỡ.
Hôm 16 tháng 4, Tổng thống Biden cũng có bài phát biểu về chính sách thuế.
Trong bài phát biểu, ông Biden chia sẻ lý do tại sao người giàu nên đóng thuế nhiều hơn.
Để giảm thâm hụt liên bang và hỗ trợ cho các chương trình dành cho người nghèo và tầng lớp trung lưu.
Việc Tổng thống kêu gọi người giàu trả thuế suất cao hơn sẽ lấy được sự ủng hộ.
Từ nhóm cử tri truyền thống của Đảng Dân Chủ, bao gồm cử tri da màu, cử tri trẻ tuổi.
Và các cử tri có trình độ đại học.
Ông Biden cũng đề cập đến mức thuế thu nhập tối thiểu của tỷ phú trong bài phát biểu tranh cử.
Theo đó, Nhà Trắng có thể áp mức thuế tối thiểu 25% đối với các hộ gia đình có tài sản ròng.
Đạt mốc 100 triệu đô la Mỹ, giáng đòn trực tiếp vào các tỷ phú như ông Trump.
Người luôn từ chối công khai thuế thu nhập cá nhân.
Tổng thống Biden tự hào tuyên bố trước truyền thông rằng ông hầu như không có tiền.
Trong phần lớn sự nghiệp phục vụ nhân dân kéo dài hàng thập kỷ của mình.
Tổng thống Biden tuyên bố trước các nhà tài trợ ở California vào hồi tháng 2.
Trong 36 năm, tôi bị liệt vào danh sách người nghèo nhất Quốc hội.
Không giống đối thủ Biden, ông Trump sinh ra trong một gia đình giàu có.
Và luôn tận dụng lợi thế tài chính của mình trong các cuộc đua vào Nhà Trắng.
4 năm trước, ông Trump từng tuyên bố khi tranh cử, "Tôi thực sự giàu có."
Cựu tổng thống lập luận rằng cử tri không cần.
Xem dữ liệu thuế của ông trong thời kỳ tại vị, vì những bản kiểm kê tài chính.
Trước khi phục vụ tại Nhà Trắng đã đủ để chứng minh sức mạnh tài chính của ông.
Trái ngược với Tổng thống Biden, ông Trump khẳng định rằng việc giữ thuế.
Ở mức thấp đối với người giàu sẽ thúc đẩy họ đầu tư nhiều hơn cho cộng đồng.
Trong khi việc tăng thuế sẽ đè bẹp nền kinh tế vẫn đang phục hồi.
Sau cuộc lạm phát kỷ lục hồi năm 2022.
Bà Karoline Leavitt, thư ký báo chí trong chiến dịch tranh cử của ông Trump cho biết.
Ông Biden muốn moi tiền của người dân bằng cách đề xuất.
Mức tăng thuế cao nhất trong lịch sử mà không để ý rằng họ đã chịu thiệt hại.
Nặng nề vì cuộc khủng hoảng lạm phát trước đó của ông ấy.
Tuy nhiên, chính sách giảm thuế của ông Trump đang ảnh hưởng xấu đến nước Mỹ.
Thay vì phục hồi nền kinh tế như ông kỳ vọng.
Theo Ủy ban Ngân sách Liên bang, việc kéo dài các khoản giảm thuế theo đạo luật.
Được cựu Tổng thống Trump thông qua vào năm 2017 có thể làm tăng thêm 3,8 nghìn tỷ đô la Mỹ.
Và khoản nợ quốc gia năm hai nghìn hai mươi.
Hiện tại, ông Trump đang phải hầu tòa vì cáo buộc gian lận kinh doanh.
hồi năm hai nghìn mười sáu
Sự thiếu minh bạch trong việc công khai tài chính không chỉ khiến cử tri quay lưng lại.
Với cựu tổng thống, mà còn khiến ông gặp nhiều bất lợi trong quá trình xét xử.
Năm 2018, ông Trump kiếm được hơn 24 triệu đô la Mỹ và chỉ đóng thuế khoảng 4%.
Quốc hội cũng phát hiện sở thuế đã trì hoãn các cuộc kiểm toán bắt buộc.
Về mặt pháp lý đối với ông Trump trong nhiệm kỳ tổng thống.
Đồng thời đưa ra kết luận rằng quá trình kiểm toán tốt nhất không nên xảy ra.
Trong quá trình xét xử vụ án hình sự mới đây.
Sau khi xem xét hồ sơ tài chính của tập đoàn Trump Organization.
Thẩm phán Arthur Engoron cũng tuyên bố tìm thấy những vụ gian lận tài chính.
Với quy mô gây sốc.
Phiên xét xử hôm 15 tháng 4 có thể là vũng lầy đối với ông Trump.
Nhưng lại là bệ phóng trên đường đua Nhà Trắng đối với Tổng thống Mỹ đương nhiệm.
Càng đến gần ngày diễn ra phiên xét xử hình sự của ông Trump.
Các kết quả khảo sát càng cho thấy tỷ lệ ủng hộ ông Biden đang tăng vọt.
Kết quả khảo sát do tờ Financial Times và trường kinh doanh Ross.
thuộc Đại học Michigan công bố vào hôm 15 tháng 4 cho thấy.
Tỷ lệ ủng hộ Tổng thống Joe Biden tăng 4 điểm phần trăm.
so với cuộc khảo sát tương tự tháng trước.
Theo đó, 43% cử tri ủng hộ hiệu suất làm việc của ông trong vai trò tổng thống.
Mức cao nhất kể từ cuộc thăm dò từ cuối tháng 11 năm ngoái.
Khả năng ông Biden trở lại Nhà Trắng đang tăng lên.
Theo khảo sát công bố cuối tháng trước của Reuters và IPSOS.
Trong số gần 1.000 cử tri đăng ký, khoảng 41% nói rằng họ sẽ bỏ phiếu cho ông Biden.

Nếu bầu cử diễn ra ngay hôm nay, tỷ lệ này là 37% đối với ông Trump.
Các rắc rối pháp lý của cựu tổng thống đã khiến ông đánh mất lòng tin từ những người ủng hộ.
Bà Kara Kastrunova, ứng viên thượng nghị sĩ Đảng Cộng hòa tại New York thừa nhận.
Không có nhiều người ủng hộ đến phiên tòa hình sự của ông Trump.
Việc cựu tổng thống mắc kẹt trong phiên tòa hình sự đã để ngỏ cuộc đua vào Nhà Trắng.
Cho đối thủ Joe Biden trong vòng 6 tháng tới.
Ông chủ Nhà Trắng, người đang dẫn trước cả về tiềm lực tài chính.
Lẫn ảnh hưởng chính trị sẽ đẩy mạnh tần suất tiếp xúc cử tri.
Thông qua các sự kiện tranh cử liên bang, trong bối cảnh việc tấn công.
Và các điểm yếu của đối thủ Trump đã có thêm sự giúp sức từ phía luật pháp.
Thông tin vừa rồi đã khép lại chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.